Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, vào chiều ngày hôm qua.
Đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà chúc Tết một số cơ quan đơn vị tại tỉnh Bắc Ninh.
Cùng tham gia đoàn công tác có các đồng chí Lê Tiến Châu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch, Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cơ quan của Bộ Công an.
Về phía tỉnh Bắc Ninh có đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh cùng đại diện các cơ quan của tỉnh Bắc Ninh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, Đại tướng Tô Lâm đã ân cần hỏi thăm sức khỏe.
Và động viên các thương bệnh binh đang điều trị tại đây.
Khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương bệnh binh, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các thành viên trong đoàn công tác.
Đã tặng quà cho các thương bệnh binh đang điều trị, đồng thời gửi lời chúc sức khỏe.
Lời chúc mừng năm mới tới các thương bệnh binh và thân nhân gia đình của mình.
Đến thăm và chúc Tết người lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn điện tử CKS.
Tại cụm công nghiệp Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng.
Trước một số kết quả về công tác an sinh xã hội của doanh nghiệp.
Đồng thời mong muốn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, các cơ quan của tỉnh Bắc Ninh.
Và tổ chức công đoàn tiếp tục phát huy hiệu quả công tác, bảo vệ và chăm lo cho quyền lợi.
Đời sống của người lao động.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, Bộ trưởng Tô Lâm và các thành viên trong đoàn công tác.
Đã gửi lời chúc mừng năm mới và tặng các phần quà cho 24 người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn của doanh nghiệp.
Tại thành phố Bắc Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã chúc Tết.
Và trao tặng quà cho 30 hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bắc Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao kết quả.
Các mặt công tác của Công an tỉnh Bắc Ninh trong năm 2022.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phát huy hơn nữa.
Các kết quả đã đạt được trong công tác giữ vững an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, chủ động tham mưu, phối hợp và triển khai.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới một cách quyết liệt, hiệu quả.
Về nhiệm vụ trước mắt, Bộ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục triển khai.
Các kế hoạch công tác, bám sát chương trình, kế hoạch hành động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đảm bảo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán Quý Mão an toàn vui vẻ.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tặng quà cho Công an tỉnh Bắc Ninh.
Và gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Cùng ngày, Đại tướng Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác Trung ương đã đến thăm hỏi, động viên.
Chúc Tết Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Đoàn công tác đã nghe đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh báo cáo về tình hình kinh tế xã hội tại địa phương trong năm 2022.
Phát biểu tại đây, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng trước những thành tựu mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đạt được trong năm 2022.
Vui mừng khi nhận thấy đời sống nhân dân trên địa bàn tỉnh ngày một khấm khá.
Kinh tế xã hội tỉnh Bắc Ninh ngày càng phát triển.
Đại tướng, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh.
Cùng cán bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân Bắc Ninh tiếp tục đoàn kết, kế thừa.
Phát huy truyền thống vẻ vang và những thành tựu trong thời kỳ đổi mới của quê hương.
Để xây dựng tỉnh Bắc Ninh ngày càng văn minh, giàu mạnh.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Nam Định và Công an hai huyện Nam Trực, Nghĩa Hưng.
Báo cáo với đoàn công tác, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Nam Định khẳng định.
Trong năm 2022, Công an tỉnh Nam Định đã chủ động tham mưu với cấp ủy Đảng.
Chính quyền các cấp phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể.
Khai thực hiện thành công nhiều phương án, kế hoạch công tác lớn, kịp thời đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra bị động bất ngờ, tạo chuyển biến tích cực trên lĩnh vực giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Nam Định đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Nam Định cần tiếp tục xây dựng lực lượng công an.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình.
Tham mưu kịp thời cho cấp ủy, chính quyền, chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trước mắt, tập trung triển khai hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão và những lễ hội đầu xuân hai nghìn.
Để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, hạnh phúc.
Tại công an huyện Nam Trực và công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Sau khi nghe đại diện lãnh đạo các đơn vị báo cáo nhanh kết quả công tác năm 2022.
Và kết quả đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đồng chí Thứ trưởng đã biểu dương những kết quả mà các đơn vị đã đạt được.
Đồng thời, đồng chí yêu cầu trong năm 2023, công an các đơn vị địa phương tiếp tục chủ động.
Triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đến thăm làm việc với cán bộ nhân dân.
Và công an xã Nghĩa Tân, huyện Nghĩa Hưng.
Tại đây, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an xã Nghĩa Tân phải làm tốt hơn nữa.
Công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền xã về thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Công an tỉnh Nam Định, Công an huyện Nghĩa Hưng.
Và cấp ủy chính quyền địa phương tạo mọi điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Làm việc cho lực lượng công an xã chính quy, thực hiện đầy đủ chế độ chính sách.
Đối với lực lượng công an xã bán chuyên trách để lực lượng này yên tâm gắn bó.
Và hỗ trợ lực lượng công an chính quy hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 sắp tới, tại các nơi đến thăm.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất tới cán bộ nhân dân và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Cùng gia đình bước sang năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được cấp trên và nhân dân giao phó.
Cũng trong sáng nay, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 phối hợp với Bệnh viện 19.
Tháng 8 Bộ Công an phát động và tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện.
Với chủ đề Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2023.
Ngay từ sáng sớm, nhiều cán bộ đoàn viên trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Đã có mặt tại hội trường để tham gia phát động và đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.
Theo đó, gần 1.600 cán bộ học viên đã đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.
Ngay sau lễ phát động, cán bộ và đoàn viên được khám lâm sàng, kiểm tra các điều kiện.
Về sức khỏe để đảm bảo chất lượng máu thu được tốt nhất, an toàn cho người hiến máu.
Tổ chức hiến máu tình nguyện là hoạt động thường niên của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Và chương trình hiến máu tình nguyện giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2023 lần này.
Chúng tôi đã huy động được hơn 1.600 đoàn viên thanh niên của nhà trường đăng ký tham gia.
Và đây là hoạt động rất có ý nghĩa của đoàn viên thanh niên nhà trường.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái, giúp đỡ đồng chí đồng đội và nhân dân.
Sẵn sàng sẻ chia những giọt máu của mình để giúp cán bộ, chiến sĩ và đồng đội gặp hoạn nạn, qua đó nhân lên.
Tình đồng chí, tình người cao cả, tô thắm thêm truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và truyền thống nghĩa tình của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 nói riêng.
Với thông điệp giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Ngày hội hiến máu tình nguyện tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Đã thực sự trở thành hoạt động ý nghĩa và thu hút đông đảo cán bộ đoàn viên tham gia.
Trong ngày hôm nay cũng thu được hơn 500 đơn vị máu.
Sau Tết Nguyên đán, nhà trường tiếp tục tổ chức hiến máu đợt 2 năm 2019.
Dự kiến thu về hơn 1.000 đơn vị máu.
Được tổ chức trong ngày hôm nay dự kiến sẽ thu được trên 500 đơn vị máu và sau Tết Nguyên đán thì nhà trường sẽ tiếp tục tổ chức đợt 2 và những đợt tiếp theo, và dự kiến là mục tiêu nhà trường năm nay cũng sẽ thu được trên 1.000 đơn vị máu. Đây là một trong những cái hoạt động trọng tâm mà tuổi trẻ nhà trường luôn hưởng ứng và tham gia nhiệt tình trong những năm học vừa qua. Có thể thấy, ngày hội hiến máu tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Đã triển khai và thực hiện hết sức hiệu quả.
Thông qua hoạt động này, bên cạnh ý nghĩa hiến máu cứu người.
Còn thể hiện tình cảm thân ái, nghĩa cử cao đẹp của cán bộ.
Chiến sĩ với đồng chí đồng đội trong lực lượng.
Công an nhân dân.
Thưa quý vị, sau hơn 70 năm tồn tại, cuốn sổ hộ khẩu giấy đã hoàn thành sứ mệnh của mình.
Và chính thức từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, toàn bộ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Sẽ không còn giá trị sử dụng trong các giao dịch thủ tục hành chính.
Thay vào đó là cách thức quản lý mới như sổ hộ khẩu điện tử.
Và điều này sẽ tạo ra nhiều tiện ích trong thực hiện các thủ tục hành chính.
Giao dịch dân sự trên môi trường điện tử.
Trong tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay, vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.